Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức họp báo quý 4. Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức, Cục trưởng Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, người phát ngôn Bộ Quốc phòng chủ trì họp báo.
Tại buổi họp báo, đại biểu các cơ quan báo chí đã được giới thiệu các mô hình quân dân y kết hợp và kết quả hợp tác quốc tế đối ngoại quốc phòng tiêu biểu của ngành quân y Quân đội Nhân dân Việt Nam năm 2000.
Trọng tâm là nghị quyết số 18 NQTU ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xây dựng triển khai thực hiện đề án về điều chỉnh tổ chức Quân đội Nhân dân Việt Nam giai đoạn
Bộ Quốc phòng đã giải thể, điều chỉnh tổ chức biên chế một số cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Quân số giảm gần 3 người.
Giải thể 14 lữ đoàn công binh dự bị động viên thuộc 7 tổng công ty, 6 trung tâm dạy nghề giới thiệu việc làm.
Tổ chức lại bốn cơ quan chiến lược làm điểm, giảm 10% quân số biên chế.
Bên cạnh đó, thực hiện công tác quân dân y là một nhiệm vụ trọng tâm và là truyền thống hết sức quý báu của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tiêu biểu là lực lượng quân y bộ đội biên phòng trên các tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia thường xuyên khám chữa bệnh miễn phí cho nhân dân khu vực biên giới của hai nước.